Thông tin từ Công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam cho biết, vào khoảng 13 h 30 phút chiều ngày 21 tháng 8.
Tại cây xăng Khải Hoàng 2, đường Tiểu La, thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Xe bồn 43C06797 do ông Trương Công Dũng, trú tại thành phố Đà Nẵng điều khiển.
Sau khi tiếp nhiên liệu xăng dầu vào bể chứa xong, tài xế này lên xe nổ máy thì bất ngờ phát cháy từ đầu cabin xe bồn.
Rồi cháy lớn lan qua bốn cột bom xăng dầu của cây xăng Khải Hoàng 2.
Đến khoảng 14 giờ chiều cùng ngày, lực lượng chức năng đã dập tắt được đám cháy.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra, làm rõ.